các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hơn 40 năm ấy đã hun đúc trong con người đại tá Lê Khắc Pho một chất lính vừa nhiệt huyết sông pha, vừa khẳng khái, chính trực.
Khi về với địa phương, chất lính đó trở thành niềm tự hào và cũng là trách nhiệm khiến ông luôn tâm niệm phải giữ vững và phát huy.
Mình là người lính, sinh ra và lớn lên từ con em nông dân.
Vì nhân dân phục vụ. Là vì vậy.
Diện tích đất thu hồi để phục vụ cho dự án đang được một hộ gia đình sử dụng để tập kết vật liệu xây dựng.
Do vậy đã nảy sinh trở ngại.
Cơ quan và đồng thời là chính quyền địa phương là để xây cái nhà văn hóa cho tổ dân phố số 3 và số 4.
Thì dân người ta kéo lực lượng tiêu cực đến, mà chủ yếu là thương binh, thương bệnh binh.
Đến ba bốn chục cái xe ba gác họ quay và mục đích của họ là họ muốn dựng cổng chào.
Rồi họ bao vây, rồi đóng giả hàng rào lại để họ phân biệt được khu vực.
Có lúc, khu vực đất thu hồi đã trở thành điểm nóng bởi nhiều người kéo đến ngăn cản quá trình thi công của lực lượng chức năng.
Giải thích thì họ không nghe, công an giáp vào thì họ tấn tới.
Thế thì cũng.
Có nhiều người người ta lấn tới tôi, lấn tới mà thậm chí là hung hăng lắm.
Thế thì có một ông thương binh cụt chân thì đến lời tôi là ông có phải là bộ đội không?
Bảo đúng, tôi là bộ đội.
Thế bộ đội về hưu, thế thì bộ đội mà không bảo vệ dân thì bảo vệ ai?
Đúng luôn, bộ đội là phải bảo vệ dân.
Nhưng mà bảo vệ quyền lợi chính đáng của nhân dân chứ không phải là bảo vệ quyền lợi chung chung.
Quyền lợi có những cái mà các bác là suy ra là quyền lợi nhưng không phải là quyền lợi.
Vì cái đất đai này là nó.
Bằng sự điềm tĩnh, vị đại tá về hưu giải thích thấu đáo, cặn kẽ cho những người ngăn cản.
Nhưng đồng thời cũng rất quyết liệt và dứt khoát.
Cứ như thế, dựa vào sức mạnh của tập thể, sự nhiệt huyết của bản thân mà ông dần thuyết phục được những người phản đối.
Giờ đây công trình nhà văn hóa của địa phương đã hoàn thành.
Trẻ em trong khu có nơi vui chơi, người dân có chốn sinh hoạt chung.
Bà con càng thêm tin yêu những người lính bộ đội Cụ Hồ về hưu ở địa phương.
Sau khi có đất sạch ấy thì phường triển khai xây dựng nhà văn hóa làm nơi sinh hoạt cộng đồng khu dân cư, rất là được nhân dân đồng tình và ủng hộ cái việc đó.
Nhà văn hóa được xây xong thì rất là thuận lợi để phục vụ bà con nhân dân.
Ví dụ như là các cuộc hội họp, có cái nơi vui chơi giải trí cho các cháu.
Với phương pháp của mình, hơn 3 năm qua, ông Lê Khắc Pho cùng với các hội viên Hội Cựu chiến binh đã hỗ trợ tích cực cho cấp ủy thực hiện thuận lợi các dự án thu hồi đất giải phóng mặt bằng.
Dẫu vậy, trong thâm tâm vẫn có điều khiến ông chưa an lòng.
Bản chất của chúng tôi là người lính, mà người lính là phải sự công bằng.
Vì phấn đấu hy sinh đổ máu ở chiến trường cũng như những năm tháng trong hòa bình xây dựng và cũng sẵn sàng.
Nhận bất cứ nhiệm vụ gì khi Đảng và Tổ quốc phân công.
Cái đó để làm gì? Cái đó là để công bằng.
Nhưng mà khi mà tôi tiếp xúc với chính quyền địa phương và tiếp xúc với nhân dân trực tiếp mới thấy là những cái đó không phải dễ dàng.
Tôi nói ví dụ luôn là những người mà người ta tiên phong, người ta đến nhận tiền trước đền bù thì lại tiền được ít.
Thế nhưng mà những người nhận tiền sau lại được tiền nhiều hơn, cho nên gây ra cho nhân dân người ta thắc mắc. Mà.
Chính sách của Đảng và Nhà nước ta là nó có sự điều chỉnh từng bước nó mới hợp lý được.
Cho nên cái đó là nó cũng là quá trình nhận thức.
Cho nên mình phải cố gắng là tuyên truyền, thuyết phục để người ta có thể chấp hành.
Càng trăn trở, ông lại càng cố gắng sâu sát đồng hành với bà con trong mọi lĩnh vực của đời sống.
Hễ việc gì tốt cho dân là ông gắng làm hết sức.
Đồng chí Phon là một đồng chí.
Cán bộ quân cấp cao của quân đội về địa phương nhưng với vai trò rất tâm huyết.
Đồng chí không quản ngại vì mình là đại tá mình phải đi làm cái việc này việc kia.
Đồng chí không ngại.
Mà đồng chí còn xung phong.
Khi tôi phân công cái gì cái đồng chí hoàn toàn chấp hành.
Năm 2017, khi Hà Nội bùng phát dịch sốt xuất huyết mà Mễ Trì là một điểm nóng.
Lúc đó ông Lê Khắc Pho cùng với các đồng chí trong tổ xung kích diệt bọ gậy.
Đã đi đến tận từng gia đình để tuyên truyền, nhắc nhở bà con tự bảo vệ sức khỏe bản thân.
Nhiều nhà người ta cứ bảo là bác ơi yên chí đi.
Nhưng mà tôi với tổ công tác chúng tôi cứ đi đến tận nơi.
Làm tận chốn, phải sờ đến tận tay.
Thế nhưng mà ví dụ như là 10 nhà chẳng hạn mà chỉ cần bỏ sót một nhà thôi thì cũng không có hiệu quả.
Riêng cái sốt xuất huyết nó là như thế.
Những cái khu đất mà người ta là người hiện nay.
Người ta chưa làm nhà đó. Người ta chưa làm nhà, người ta để trống không quản. Cái người quản lý đất thì người ta mới đâu chứ không phải đây đâu.
Thế thì mình phải làm nào?
Mà cửa thì người ta đóng.
Tức là người Dao người ta khóa cổng.
Thế là phải dò, phải mò mẫm rồi phải tìm cho được chủ của người ta để về phải làm vệ sinh khu ấy.
Hay là trường hợp đi phun chẳng hạn thì tổ của tôi toàn những ông già.
Hai ông già với bà già là bà.
Thế thì bây giờ là phun thì sao?
Mà hai là phun cái đó rất độc, độc, độc hại với người.
phải tránh ít nhất là hai đứa
2 tiếng đồng hồ sau thì mới giãn độc được.
Nhưng mà tôi đeo hai khẩu trang.
Tôi xung phong vào luôn.
Dẫn cho các anh các chị thanh niên là cái đội có người ta đi phun đấy ở thành phố về đấy.
Là dẫn đến tận nhà, phun trong từng nhà phun ra.
Cũng như nhiều gia đình khác.
Gia đình anh Nguyễn Văn Trung đã rất lo lắng.
Trong thời gian đầu khi dịch sốt xuất huyết bùng phát.
Lúc đó được các đồng chí trong tổ xung kích diệt bọ gậy đến tận nhà.
Hướng dẫn cặn kẽ cách bảo vệ sức khỏe.
Rồi cùng anh thực hiện các bước phòng tránh.
Từ đó gia đình anh đã yên tâm hơn.
Để sinh hoạt và làm việc.
Các bác cựu chiến binh cùng với tổ dân phố.
Rất là nhiệt tình.
Cùng phòng chống.
Bệnh sốt xuất huyết.
Và diệt bọ gậy.
Để cho gia đình được yên tâm hơn.
Không chỉ riêng phong trào diệt bọ gậy.
Đại tá Lê Khắc Pho còn giữ vai trò sung kích trong tất cả các nhiệm vụ.
Mà tổ chức phân công.
Từ đó hình ảnh một đảng viên.
Một cựu chiến binh.
Luôn đi đầu trong các phong trào chung.
Đã trở thành dấu ấn tốt đẹp trong lòng người dân Mễ Trì.
Con người của bác ấy là rất tốt.
Mặc dù bác ấy đã về hưu rồi nhưng mà bác vẫn.
Tham gia tất cả mọi vấn đề trong.
Trong thôn, trong xóm.
Rồi vận động bà con rồi.
Giúp đỡ bà con.
Đã phát huy được cái phẩm chất.
Của anh bộ đội Cụ Hồ khi tức là.
Hoàn thành nhiệm vụ trở về địa phương.
Nhân dân là đều tin tưởng.
Đối với hội cựu chiến binh.
Riêng với Đại tá Lê Khắc Pho.
Sau tất cả những gì cống hiến cho quê hương.
Điều quý báu nhất ông nhận lại.
Là niềm tin của nhân dân.
Đó cũng là động lực của ông bao lâu nay.
Là sự ghi nhận mà ông mong chờ nhất.
Để tiếp tục nhiệt huyết cống hiến.
Trên chặng hành trình của cuộc đời.
Tôi được lòng tin của nhân dân.
Tôi được tín nhiệm của chi bộ.
Năm liền là đảng viên xuất sắc.
Cho nên cái đó là.
Được là được cái đấy.
Chứ còn tôi nghĩ là không có gì cao quý bằng cái đấy cả.
Được lòng dân.
Dân quý, dân yêu, dân tin.